Là nhân viên của một quán nhậu trên địa bàn, Đinh Văn Vũ, 39 tuổi.
Trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng thường xuyên bị chủ quán chửi bới dọa đánh.
Cho nên đã nảy sinh ý định là dùng bom xăng trả thù nhưng lại ném nhầm người.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Đinh Văn Vũ về hành vi giết người.
Khoảng tháng 8 năm 2020, Vũ làm việc tại một quán nhậu ở phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Triểu. Mỗi lần nhậu say, chủ quán lại chửi bới đe dọa Vũ.
Vũ không chịu được nên đã nghỉ việc và lên ý định trả thù.
Vào tối ngày 6 tháng 8 năm 2020, khi đến nơi trọ của người này, Vũ lớn tiếng đe dọa và bị thách thức.
Nên dùng bom xăng chuẩn bị sẵn ném vào phòng trọ nhưng lại trúng một người dân khác.
Hậu quả người này bị bỏng nặng và thương tích mười hai.
Hành vi ném bom xăng của Vũ được đánh giá có tính sát thương cao và gây nguy hiểm trực tiếp đến tính mạng.
Việc bị hại không chết là nhờ được cấp cứu kịp thời.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đinh Văn Vũ 9 năm tù về tội giết người.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thị Mỹ Tiên, sinh năm 1996, chú thị trấn Long Hồ, huyện Long Hồ.
Và Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1992, chú thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 9 giờ ngày 25 tháng 3, Công an huyện Long Hồ phối hợp với Công an xã Long Phước bắt quả tang Tiên.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy để bán tại nhà thuộc ấp Long Thuận, xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng, 47 viên nén màu xanh và màu hồng nghi là chất ma túy.
Qua giám định, số tinh thể trên và các viên nén là chất ma túy có khối lượng gần 18 gram.
Bước đầu, Tiên khai nhận số ma túy trên mua của một người lạ ở thành phố Hồ Chí Minh để bán lại kiếm lời.
Đối tượng Vinh cùng sống chung với Tiên và phụ giúp Tiên đi giao ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Quang Hạ, 24 tuổi.
Chú xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, Kiên Giang về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói, trước khi bị bắt tạm giam, biết không thoát tội, Hạ đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và tự giao nộp hàng chục gói và viên ma túy tổng hợp nhằm được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 4, trong lúc đi giao thuốc lá điện tử cho khách ở Phương An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Thì Hạ bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá mời về trụ sở làm việc.
Vì Hạ có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Đồng thời công an nắm được Hạ đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Biết không thể qua mắt được cơ quan công an, Hạ đã đầu thú và tự giao nộp 35 bịch ma túy đá cùng 70 viên thuốc lắc.
Số ma túy giao nộp cho công an là do Hạ vừa đến tp Hồ Chí Minh mua với giá 51 triệu đồng.
Với mục đích đem nhà trọ ở thành phố Rạch Giá cất giấu để sử dụng.
Mở rộng điều tra vụ nhóm game thủ Liên minh huyền thoại gây ra hàng loạt vụ cướp xe máy ở Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội vừa bắt giữ thêm một đối tượng, thu giữ 75 xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội cho biết đã phối hợp với Công an quận Hà Đông bắt giữ Trần Hữu Đạt.
Chú phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thu giữ 75 chiếc xe máy chưa rõ nguồn gốc.
Đạt là đối tượng đã mua xe máy do nhóm game thủ Liên minh huyền thoại cướp của người đi đường ở Hà Nội.
Sau đó tháo phụ tùng hoặc bán lại kiếm lời.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp 8 đối tượng từ 16 đến 20 tuổi.
Cùng chú tại Hà Nội và một đối tượng tại Thái Bình để điều tra về hành vi cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Tân Phước đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Minh Đức, sinh năm 1996, chú thị xã Gia Rai, tỉnh Bạc Liêu, để điều tra làm rõ hành vi trộm tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Minh Đức khai nhận sáng ngày 17 tháng 3, khi đến phòng trọ của vợ chồng anh họ rủ cháu đi ăn sáng.
Thấy không có ai nên nảy sinh ý định trộm cắp. Đức đã trộm đồ trang sức để trong túi xách và mang đến một tiệm vàng trên địa bàn thị trấn Tân Hiệp, huyện Châu Thành.
Bán được gần 35 triệu đồng. Ngày hôm sau, đến một tiệm vàng khác mua một tấm lắc vàng, một vòng đeo tay, trọng lượng 5 chỉ vàng 24K.
Đến ngày 3 tháng 4, Đức bị bắt giữ, cơ quan công an đã thu hồi được 25 triệu 700 nghìn đồng.
Sau một thời gian mật phục tại tiểu khu 1191 thuộc rừng cộng đồng do Ủy ban Nhân dân xã Cư Ram, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk quản lý, Công an huyện Krông Bông đã bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Điều đáng nói, các đối tượng đã ngang nhiên xé hộp tại chỗ các cây cổ thụ ở đây rồi mới mang đi.
Theo đó, lực lượng công an đã bí mật ghi hình và bắt 6 đối tượng đang sử dụng cưa máy cưa hạ cây.
Theo lời khai của các đối tượng, thường tổ chức thành nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người nhiều lần lên rừng sử dụng cơ xăng để xẻ gỗ, tập kết chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng.
Hiện công an huyện Crong Bông đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, đo đếm và xác định chủng loại gỗ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên trong vụ việc này, việc quản lý rừng lại để lâm tặc nhiều ngày tấn công rừng xẻ thịt tại chỗ như thế này cần được xem xét lại trách nhiệm của đơn vị chủ rừng ở đây.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam Đinh Xuân Duy và Cao Quốc Khánh cùng chú tại xã E Rốc, huyện Ea Súp về tội giết người.
Điều tra ban đầu vào tối ngày 11 tháng 12 năm 2021, Duy và Khánh đang tổ chức uống rượu tại nhà.
Đến khoảng 22 giờ thì em họ của Duy là Đinh Xuân Khánh đi chơi về và nói bị một số người chặn đánh ở bờ kênh thôn 10 xã E Lê, huyện Ea Súp.
Duy đã rủ Quốc Khánh đi đánh để trả thù.
Ra đến bờ kênh, nhóm này đã lao vào đánh liên tiếp Dương Văn Dũng chú tại xã E Lê.
Riêng Duy dùng tuyếp sắt đánh khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Rất may Dũng được người dân kịp thời đưa đến bệnh viện cấp cứu cho nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 40%.
Thông qua nguồn tin tố giác, có một số đối tượng tụ tập tại nhà của một người dân thuộc ấp Tân Thành, xã Tân Tiến, huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau để đánh bài ăn tiền.
Công an huyện Đầm Rơi kết hợp cùng công an xã Tân Tiến triển khai kế hoạch triệt xóa.
Vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày 24 tháng 4, lực lượng làm nhiệm vụ đã kiểm tra ngôi nhà và bắt quả tang 21 đối tượng, trong đó có 8 nữ liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh khu vực tạm giữ số tiền khoảng 22 triệu.
Hầu hết đối tượng tham gia đánh bạc là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Trẻ tuổi, nhiệt huyết trong công việc, gắn bó với địa bàn, gần gũi với người dân.
Đó là những lời nhận xét và tình cảm mà cấp ủy chính quyền địa phương cũng như người dân dành cho Thượng úy Nông Minh Tràng.
Trưởng công an xã Đông Cuông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, sau nhiều năm gắn bó và cống hiến cho công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa bàn xã vùng cao này.
Anh cũng vừa vinh dự được lựa chọn là trưởng công an xã điển hình tiên tiến duy nhất của tỉnh.
Tham dự chương trình tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu do Bộ Công an tổ chức vào trung tuần tháng 5 tới đây.
Tháng 1 năm 2000.
Thượng úy Nông Minh Tràng được điều động về giữ chức vụ trưởng công an xã Đông Cuông.
Đây là xã vùng cao có 13 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Đời sống của người dân còn nhiều khó khăn, cộng với trình độ nhận thức còn hạn chế.
Nên thường xuyên bị bọn tội phạm lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Chính vì vậy, Thượng úy Tràng cùng với đồng đội xác định phải bám sát địa bàn.
Thực hiện bốn cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc và cùng nói tiếng dân tộc.
Để từ đó làm tốt công tác tuyên truyền.
Từng bước thay đổi nhận thức của người dân.
đầu năm hai nghìn hai mươi hai dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp trên địa bàn xã
là lực lượng lưu tuyến đổi chống dịch
thượng úy tràng cùng với các đồng đội của mình
Đầu năm 2022, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn xã, là lực lượng lên tuyến đầu chống dịch, Thượng úy Tràng cùng với các đồng đội của mình đã.
Chủ động đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, tuyên truyền, vận động người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh ra cộng đồng.
Không chỉ sáng tạo, năng nổ, nhiệt tình trong công việc, trong công tác chuyên môn.
Với kinh nghiệm được tích lũy sau khi trải qua nhiều đơn vị, lĩnh vực công tác.
Thượng úy Tràng còn là người cầm tay chỉ việc, hướng dẫn chuyên môn nghiệp vụ cho lực lượng công an xã.
Để từ đó góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác chuyên môn. Đồng chí đã cùng chúng tôi xuống cơ sở nắm bắt tình hình và hướng dẫn chúng tôi các cách giải quyết mọi vụ việc ở cơ sở. Thì từ chỗ đó thì cái công việc ở cơ sở chúng tôi giải quyết như vậy là rất là suôn sẻ và nói chung là có chất lượng.
Hàng chục vụ việc phức tạp được phát hiện và xử lý.
Nhiều đối tượng cộng cán bị bắt giữ cùng các loại tăng vật vũ khí bị thu giữ.
Những địa bàn trước đây là trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Thì nay đã được chuyển hóa thành công.
Những kết quả này không chỉ thể hiện sự nỗ lực, cố gắng của lực lượng công an xã Đông Cuông nói chung.
Và cá nhân Thượng úy Nông Minh Tràng nói riêng.
Mà đó còn là minh chứng rõ nét nhất thể hiện hiệu quả của đề án đưa công an chính quy về xã.
Tôi nghĩ là để làm tốt cái công tác này thì tôi nói tôi nhất là gần dân sát dân và lắng nghe dân nói.
Thì cái này báo chí là mọi thực tiễn đánh giá thì.
Xuất phát từ công tác an ninh trật tự thì người dân là cái người tai mắt của lực lượng công an.
Dân qua đó nếu mà ta làm tốt cái vấn đề này thì chúng ta sẽ rất được người dân tin tưởng.
Cung cấp nhiều thông tin có giá trị để giúp lực lượng công an xã cũng như công an huyện.
Để giải quyết dứt điểm và ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Những tấm bằng khen, giấy khen thể hiện sự ghi nhận cho những nỗ lực cống hiến.
Của cá nhân Thượng úy Nông Minh Tràng cùng với tập thể công an xã Đông Cuông.
Nhưng có lẽ đối với họ, tình cảm, sự tin tưởng của người dân.
Mới là món quà quý giá.
Ca nhất dành cho người chiến sĩ công an nhân dân.